Thưa quý vị, sợ trách nhiệm nên không dám làm, không dám quyết đang hiện hữu trong một bộ phận không nhỏ cán bộ công chức ở các cấp các ngành, gây ra tình trạng trì trệ ở hầu khắp các lĩnh vực, cản trở sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Do vậy, ngăn chặn và đẩy lùi bệnh sợ trách nhiệm, đồng thời có giải pháp để cán bộ công chức mạnh dạn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung đang là đòi hỏi bức bách trong giai đoạn hiện nay.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng cán bộ công chức không dám nghĩ, không dám làm, không dám sáng tạo vì sợ trách nhiệm thì có nhiều, nhưng tựu chung nằm ở ba lý do chính yếu sau.
Một là năng lực yếu kém nên không biết làm thế nào cho đúng, khi gặp việc khó không biết xử lý thế nào cho hiệu quả, dẫn đến lúng túng sợ sai nên không dám quyết đáp mà tìm cách né tránh theo kiểu hoãn binh chỉ kế.
Sợ trách nhiệm dẫn đến tâm lý trì hoãn, hồ sơ để trên bàn không đọc, gần hết hạn thì tôi tìm ra vài lỗi nhỏ để trả về cơ sở.
Nguyên nhân thứ hai là thiếu bản lĩnh, không có dũng khí đối mặt với những khó khăn thử thách. Dù biết việc nhưng vì sợ thất bại nên không dám tham mưu đề xuất gì mà chỉ hành động dập khuôn máy móc theo chỉ đạo để không ảnh hưởng đến địa vị của bản thân.
Bộ phận cán bộ công chức viên chức có biểu hiện né tránh, đùn đẩy công việc, sợ sai, sợ trách nhiệm, không dám tham mưu đề xuất xử lý công việc, dẫn đến công việc chậm tiến độ, giảm hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước và làm giảm niềm tin của doanh nghiệp.
Người dân. Có thể nói đây là một thực trạng đáng buồn và cả đáng xấu hổ. Nguyên nhân thứ ba là suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, sa vào chủ nghĩa cá nhân, biểu hiện rõ nét là thờ ơ vô cảm trước những khó khăn bức xúc của nhân dân, của đất nước, làm việc chung nhưng không thấy có lợi lộc gì cho riêng bản thân thì đùn đẩy né tránh, dù thấy đúng cũng không muốn làm.
Nhất là từ khi Đảng ta đẩy mạnh công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực và ra tay xử lý nghiêm những người mắc sai phạm, thì tâm lý không có chi thì không làm.
Càng nặng nề hơn.